Để ứng phó với những tình huống mất điện trong mùa nắng nóng sắp tới.
Người dân đã chủ động tìm mua các loại quạt tích điện sớm, khiến thị trường quạt tích điện sôi động trở lại.
Tại các cửa hàng kinh doanh thiết bị điện, số lượng sản phẩm quạt tích điện bán ra từ đầu tháng đến nay.
Tăng gấp 3 đến 4 lần so với ngày thường.
Mỗi ngày, trung bình một cửa hàng bán ra hơn 40 đến 50 chiếc quạt tích điện.
Mức giá dao động từ 800.000 đến 1,5 triệu một sản phẩm.
Nhiều cửa hàng đang nhập về số lượng lớn thiết bị tích điện và cũng tung ra nhiều khuyến mãi.
Để thu hút khách hàng như thu cũ đổi mới, giảm từ 30 đến 50% tùy theo số lượng khách mua.
Quạt tích điện mini có công suất vận hành thấp dưới 12 V.
Có giá giao động từ 200.000 đến 2,5 triệu đồng một sản phẩm.
Giá cà phê vẫn tiếp tục giữ đà tăng, sớm chạm đỉnh lịch sử khi cả thế giới phụ thuộc.
Vào nguồn cung cà phê từ Việt Nam, mức giá cao khiến người trồng cà phê thu lãi lớn.
Trong tuần, giá cà phê nhân sô tăng lên 116.
Nếu bán giá 120.000 đồng một kg, mỗi hộ trồng cà phê thu về khoảng 1,9 tỷ đồng.
Cho một vụ cà phê trên thị trường thế giới.
Kết thúc phiên giao dịch đầu năm, cà phê Robusta tại sàn London giao tháng 5 năm 2024.
Có giá 4.005 đô la Mỹ một tấn, giá tháng 7 năm 2024 ở mức 3.977 đô la Mỹ một tấn.
Lập mức kỷ lục lịch sử.
Giá cà phê Arabica giao tháng 5 năm 2024 cũng tăng lên ngưỡng 236,75 cent một bao.
Giao tháng 7 năm 2024 ở mức 228,4 cent một pound.
Giá cà phê tiếp tục kéo dài chuỗi ngày tăng giá.
Nguyên nhân là vì những lo ngại về vụ mùa cà phê ở Brazil và Việt Nam.
Đang thúc đẩy hoạt động mua cà phê kỳ hạn của các quỹ.
Giá tiêu tại thị trường trong nước tiếp tục tăng mạnh ở một số địa phương trọng điểm.
Giao dịch từ 92.000 đến 95.000 đồng một kg.
Giá tiêu tại Gia Lai hiện ở mức 92.000 đồng một kg, giá tiêu tại Đồng Nai là 92.000 đồng một kg.
Tại Đắk Lắk là 95.000 đồng một kg, tại Đắk Nông là 92.500 đồng một kg.
Như vậy, tiếp đà tăng từ đầu tuần, giá tiêu đã tăng ở một số địa phương trọng điểm.
Mức tăng khá mạnh từ 1.000 đến 2.500 đồng một kg.
Giá tiêu cao nhất được ghi nhận ở Đắk Lắk là 95.000 đồng một kg.
Đây là ngày tăng thứ tư liên tiếp của giá tiêu trong nước.
Theo Tổng cục Hải quan, xuất khẩu hồ tiêu của Việt Nam trong tháng 3 năm 2024 đạt 25.917 tấn.
Tăng mạnh 92,7% so với tháng trước, nhưng giảm 27,3% so với cùng kỳ năm 2023.
Kim ngạch đạt gần 111,6 triệu đô la Mỹ, tăng 104,8% so với tháng trước và tăng 5% so với cùng kỳ năm 2023.
lũy kế quý i năm hai nghìn hai mươi bốn
Xuất khẩu hồ tiêu đạt 56.783 tấn, giảm 25,4% so với cùng kỳ năm 2023.
Với kim ngạch đạt gần 236 triệu đô la Mỹ, tăng 1,1%.
Kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2025, Luật Kinh doanh bất động sản sửa đổi có hiệu lực quy định không được chuyển nhượng quyền sử dụng đất.
Cho cá nhân tự xây dựng nhà ở, tự phân lô bán nền trong khu vực của các phường, quận, thành phố.
Của đô thị loại đặc biệt, loại 1, loại 2 và loại 3.
Theo luật kinh doanh bất động sản sửa đổi, Ủy ban nhân dân cấp tỉnh sẽ căn cứ điều kiện của địa phương.
Để xác định những khu vực chủ đầu tư dự án được chuyển nhượng quyền sử dụng đất đã có hạ tầng kỹ thuật.
Cho cá nhân tự xây dựng nhà ở.
Việc siết phân lô bán nền có thể làm giảm hoạt động mua bán đất nền trong ngắn hạn.
Giá đất nền đang có sẵn có thể bị đẩy lên cao.
Song về lâu dài, việc này sẽ giúp thị trường này phát triển theo hướng minh bạch.
Bền vững, ngăn chặn tình trạng đầu cơ sốt đất, đồng thời hạn chế lãng phí tài sản đất vốn đang ngày càng eo hẹp và trở nên đắt đỏ.
Giá nhà trong ngõ ở nhiều quận trung tâm Hà Nội đang được ghi nhận mức giá hàng trăm triệu đồng một mét vuông.
Mức giá này ngang với giá bán biệt thự, nhà liền kề ở khu vực trung tâm thủ đô.
Nhà trong ngõ tại nhiều quận trung tâm của Hà Nội đang được chào bán với mức giá cao.
Nhà tại quận Thanh Xuân được giao bán 5,1 tỷ đồng, tương đương 145 triệu đồng một mét vuông.
Nhà tại quận Cầu Giấy được giao bán với giá 7 tỷ đồng, tương đương khoảng 200 triệu đồng một mét vuông.
Nhà trong ngõ ở đường Triều Khúc, quận Thanh Xuân cũng được giao bán với giá gần 180 triệu đồng một mét vuông.
Ngoài những căn nhà có diện tích 30 đến 40 m2, những căn nhà có diện tích khoảng 90 đến 100 m2 trong ngõ ở Hà Nội.
Cũng được giao bán giá trên dưới 200 triệu đồng một mét vuông.
Hiện không chỉ nhà chung cư, giá nhà trong ngõ ở Hà Nội đang được đẩy lên cao.
mức giá giao động từ một trăm linh triệu đồng một mét vuông đến trên hai trăm linh triệu đồng một mét vuông của nhà trong ngõ
Đang cao hơn nhiều so với giá căn hộ chung cư và ngang ngửa với giá nhà biệt thự, nhà liền kề.
Giá xăng dầu trên thị trường quốc tế tiếp đà tăng từ phiên trước.
Giá dầu có dấu hiệu phục hồi khi thế giới hiện đã giảm bớt căng thẳng địa chính trị.
Giá xăng dầu trong nước cũng giữ đà tăng.
Ở thị trường trong nước, giá bán các loại xăng dầu được áp dụng theo mức giá của Liên Bộ Tài chính Công Thương.
Giá bán lẻ các mặt hàng xăng dầu được điều chỉnh theo hướng tăng giá xăng, giảm giá dầu, trừ dầu ma rút.
Cụ thể, giá xăng E5 tăng lên 24.220 đồng một lít, giá xăng RON 95 được tăng lên từ mức 25.230 đồng một lít.
Ở chiều ngược lại, giá dầu diesel giảm xuống 21.440 đồng một lít, giá dầu hỏa giảm về mức 21.410 đồng một lít.
Trên thị trường quốc tế, giá dầu Brent được giao dịch ở mức 89,45 đô la Mỹ một thùng, tăng 2,34 đô la Mỹ, tương đương 2,69% so với phiên liền trước.
Còn giá dầu WTI ở mức 85,16 đô la Mỹ một thùng, tăng 2,43 đô la Mỹ, tương đương 2,94% so với phiên trước.
Để bảo đảm cung ứng điện, Bộ Công Thương đã có kế hoạch riêng trong các tháng cao điểm mùa khô.
Giám sát chặt chẽ việc cung cấp nhiên liệu để sản xuất điện và thực hiện việc đẩy nhanh tiến độ các dự án truyền tải điện.
Báo cáo của Bộ Công Thương cho thấy, trong quý 1 năm 2024, sản lượng điện lũy kế đạt 69,34 tỷ kWh, tăng 11,77% so với cùng kỳ năm 2023.
Sản lượng điện bình quân ngày đạt 762 triệu kWh, tăng 10,4% so với cùng kỳ năm 2023.
Diễn biến thủy văn 3 tháng đầu năm không thuận lợi.
Nên để tiết kiệm nước tối đa, nhiệt điện than đã được huy động ở mức cao.
So với kế hoạch cũ, kế hoạch cung cấp điện được điều chỉnh với mức tăng trưởng phụ tải điện.
Với mức tăng trưởng cho cả năm là 10,4%, phương án điều hành dự phòng trong các tháng cao điểm mùa khô là 11,4%.
Mức tăng tỷ giá đô la Mỹ Việt Nam đồng trong các năm qua từ 1 đến 3% một năm được xem là mức tăng cơ bản đối với tỷ giá.
tuy nhiên chỉ trong quý i năm hai nghìn hai mươi bốn
Mức tăng tỷ giá có lúc đã lên tới gần 5% và neo ở mức cao.
Mức tăng 1 ba là yếu tố quan trọng để ổn định kinh tế vĩ mô trong những năm qua.
Do vậy, khi tỷ giá hướng tới mức 25.500 đồng một đô la Mỹ được xem là bất thường.
Việc tỷ giá thường xuyên neo cao đang làm các nhà đầu tư nước ngoài hạn chế hoạt động và cân nhắc đầu tư.
Tỷ giá biến động, lãi suất cao, giá cả sẽ tăng bất thường và lạm phát tăng cao sẽ gây bất ổn cho nền kinh tế.
Tỷ giá tăng nhanh và kéo dài còn tạo ra nguy cơ nhập khẩu lạm phát.
Quý đầu năm 2024, Việt Nam đã chi ra 85 tỷ đô la Mỹ để nhập khẩu.
Như vậy, nếu mua đô la Mỹ để nhập hàng và nguyên liệu trong tháng 4 năm 2024.
Giá vốn hàng nhập đã tăng hơn 3 4% so với đầu năm.
Cục Quản lý thị trường các tỉnh, thành phố đang tăng cường kiểm tra, giám sát hoạt động kinh doanh của các cửa hàng vàng đến hết năm.
Việc nhiều cửa hàng kinh doanh vàng đóng cửa để đối phó cũng đang gây khó cho hoạt động kiểm tra.
Hiện cơ quan quản lý thị trường tại một số tỉnh thành đang tạm giữ nhiều hàng hóa không rõ nguồn gốc.
Công tác kiểm tra chuyên đề với mặt hàng vàng của cơ quan quản lý thị trường đang được thúc đẩy quyết liệt.
Các nhóm vấn đề kiểm tra như đăng ký kinh doanh và điều kiện kinh doanh, chấp hành quy định pháp luật về nhãn hàng hóa.
Niêm yết giá và bán đúng giá niêm yết.
Các cửa hàng vàng thường mắc lỗi như nhãn hiệu sau khi gia công, chế tác lại in khá mờ.
Nguồn gốc hóa đơn, chứng từ xuất xứ hàng hóa thường thiếu hoặc lúc kiểm tra chưa xuất trình.
Hiện các đội quản lý thị trường liên tiếp phát hiện một số cửa hàng kinh doanh vàng, trang sức không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tính đến thời điểm hiện tại, các đội quản lý thị trường đã thực hiện kiểm tra và tạm giữ số lượng hàng hóa đơn.
Có dấu hiệu vi phạm trị giá lên tới 499,6.
Triệu đồng. Thông tin vừa rồi cũng khép lại nhịp sống kinh tế hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và xin kính chào tạm biệt.